Phát hiện hơn 100 vụ vi phạm, xử lý biên bản vi phạm 52 trường hợp là số liệu mà lực lượng thanh tra giao thông tỉnh Bắc Kạn đã xử lý những trường hợp vi phạm hành lang an toàn giao thông đường bộ trong năm 2000.
Tuy nhiên, tình trạng vi phạm hành lang an toàn giao thông vẫn diễn ra khá phổ biến. Đã có nhiều giải pháp của các cơ quan chức năng nhằm đưa ra hạn chế tình trạng trên, tuy nhiên vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là hình ảnh phóng viên ghi lại về tình trạng buôn bán lấn chiếm hành lang an toàn giao thông trên quốc lộ 3 thuộc địa phận huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Suốt nhiều năm nay, tình trạng lấn chiếm lòng đường làm nơi buôn bán kinh doanh vẫn diễn ra.
Không chỉ bán hàng.
Hoạt động san ủi mặt bằng cũng gây ảnh hưởng đến khu vực hành lang đường bộ.
Bộ. Trong năm 2018, lực lượng thanh tra giao thông sẽ triển khai nhiều biện pháp quyết liệt hơn nữa để giải quyết tình trạng này.
Chúng tôi sẽ tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền.
Đặc biệt là chúng tôi sẽ xây dựng cái kế hoạch tuyên truyền mà sẽ thay đổi các phương thức tuyên truyền.
Để sao mà có cái hiệu quả cao nhất để tới từng bà con, đặc biệt là dọc trên các tuyến đường tỉnh lộ như quốc lộ trên địa bàn của tỉnh ta.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi sẽ cương quyết xử phạt, xử lý các vi phạm một cách cương quyết.
Và đồng thời là hoàn thiện các hồ sơ vi phạm, đảm bảo đầy đủ tính pháp lý để phối hợp với chính quyền địa phương.
Sẽ xử lý cho dứt điểm và trả lại các mặt bằng hành lang an toàn đường bộ đảm bảo theo đúng quy định của pháp luật.
Giải quyết dứt điểm tình trạng lấn chiếm hành lang an toàn đường bộ là một giải pháp.
Quan trọng, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Cùng với sự vào cuộc của các ngành chức năng, các địa phương cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức tự giác của người dân trong việc bảo vệ kết cấu hạ tầng.
Và chấp hành những quy định về an toàn giao thông đường bộ, tránh những tai nạn đáng tiếc xảy ra.